Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Báo Lao động đã tổ chức họp báo để công bố về chương trình Vinh quang Việt Nam lần thứ 15 năm 2019 với chủ đề Thi đua làm theo lời Bác, nhằm tôn vinh hàng trăm tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp đổi mới của đất nước.
Chương trình Vinh quang Việt Nam đã lựa chọn giới thiệu và tôn vinh 12 cá nhân, 7 tập thể có thành tích xuất sắc, không ngừng sáng tạo, phấn đấu, góp phần xứng đáng vào sự trưởng thành của đất nước nhân kỷ niệm 50 năm toàn Đảng, toàn dân và toàn quân học tập làm theo di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là chương trình được tổ chức hàng năm, đã trở thành sự kiện có uy tín lớn trong xã hội, thu hút sự quan tâm của nhân dân trong cả nước, có tác động tích cực và để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp, cũng như là động lực để công nhân viên chức lao động nỗ lực phấn đấu.
Chương trình Vinh quang Việt Nam lần thứ 15 năm 2019 sẽ diễn ra vào 9 giờ ngày 7 tháng 7 năm 2019 tại Cung Văn hóa Hữu nghị Hà Nội.